Thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến các quận huyện thảo luận về kết quả phát triển kinh tế xã hội 9 tháng và nhiệm vụ trọng tâm 3 tháng cuối năm 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Trong quý 3 năm 2020, do chịu tác động mạnh của dịch COVID-19, tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP tăng khoảng 3,05%, gấp 1,16 lần mức tăng GDP của cả nước.
Tháng năm 2020, GDP Hà Nội tăng 3,27%. Tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn thành phố quý 3 đạt trên 50.000 tỷ đồng.
9 tháng qua, thành phố đã thu được gần 177.000 tỷ đồng, đạt 63,5% dự toán. Ngành nông nghiệp, công nghiệp, xây dựng là ngành có số tăng trưởng cao trong quý 3.
Tuy nhiên, ngành du lịch bị ảnh hưởng nặng nề, 9 tháng qua, 950 cơ sở lưu trú dừng hoạt động, lượng khách du lịch đến Hà Nội giảm gần 70% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng thu từ du lịch giảm 63%, khoảng 16 lao động không có việc làm.
Trong quý tư năm 2020, thành phố Hà Nội phấn đấu đạt tăng trưởng từ 5% trở lên. Mức tăng này cao hơn 1,3 lần tăng trưởng GDP cả nước năm 2019.